Dùng dao uy hiếp giật túi sách của một cô gái ngay trong đêm.
Khi cố gắng giữ lại tài sản, cô gái bị các đối tượng kéo lê hơn 50 mét trên đường.
Vụ việc vừa xảy ra tại thành phố Đà Nẵng và thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Ngày 6 tháng 7, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng cho biết đã truy xét thành công.
Và làm việc với hai nghi phạm 15 tuổi và 13 tuổi đều trú thành phố Đà Nẵng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Dạng sáng ngày 5 tháng 7, hai đối tượng mang theo hung khí dạo quanh nhiều tuyến đường để tìm người cướp tài sản.
Khi đến đoạn vắng trên đường Trường Sơn, phát hiện chị Phan Thị Vô Thường, trú tại huyện Hòa Vang.
Đang đi xe một mình, cả hai áp sát đưa dao lên uy hiếp và giật túi xách.
Khi nạn nhân cố giằng lại chiếc túi thì bị hai tên cướp kéo lê 50 mét trên đường.
Chị Thường cho biết bên trong túi xách có một điện thoại trị giá 21 triệu đồng.
1 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều giấy tờ tùy thân khác.
Sau gần 20 giờ truy xét, công an quận Cẩm Lệ đã bắt giữ được hai đối tượng.